Gặp lại nghệ sĩ Lê Giang, bạn diễn ăn ý trong hai bản phim Bố Già. Với Tuấn Trần, mỗi khi anh nhận lời đóng một phim nào, anh cũng đều tìm hiểu kỹ đạo diễn, ekip là ai.
Tuấn Trần đã từng hợp tác với đạo diễn Trung Lùn và thích phong cách làm việc của anh, cũng như thấy được sự đầu tư của dự án nên nhận lời.
Tính cách lành cũng khác với các vai trước đây Tuấn Trần đảm nhiệm nên cũng khiến anh thích thú với vai diễn này.
Có thể nói, diễn viên chính của phim Mai, Đất rừng phương Nam và Bố già đang làm việc khá chăm chỉ, có nhiều phim điện ảnh liên tiếp ra rạp hoặc khởi quay.
Phim Móng Vuốt có Tuấn Trần tham gia cũng ấn định lịch khởi chiếu vào ngày 5 tháng 4 tới.
Sau nhiều dự án có sự đồng hành của Trấn Thành, sắp tới Tuấn Trần sẽ ra mắt những phim không liên quan đến Trấn Thành.
Khán giả cũng chờ đợi diễn xuất của Tuấn Trần với sự đột phá mới.
Nhận xét về các diễn viên trẻ, đạo diễn Trung Lùn chia sẻ, họ là những người yêu nghề và tâm huyết với các vai diễn.
Làm giàu với ma dự kiến sẽ chiếu ngày 2 tháng 9 năm 2024 tại các rạp trên toàn quốc.
Thưa quý vị, mới đây nhất, những ngày đầu năm mới năm 2024, dân mạng tiếp tục lan truyền hình ảnh nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh hát lô tô trên một sân khấu âm nhạc.
Thực hư về thông tin này như thế nào? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Trong clip, nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh trông gầy gò hơn so với trước đây.
Nam danh hài vui vẻ hát lô tô, tương tác cùng các đồng nghiệp trên sân khấu lẫn khán giả.
Điều này khiến dân tình thắc mắc liệu rằng nam nghệ sĩ nhận sâu hát lô tô.
Tuy nhiên, trên thực tế, đây chỉ là những hình ảnh anh bốc số may mắn cuối chương trình hài kịch diễn ra vào dịp Tết năm 2024 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hoài Linh giữ vai trò đạo diễn chung với đạo diễn trẻ Minh Nhật trong vở kịch Tết Xuân Giữa Trưa.
Vở kịch mang tên Xuân Giữ Trưa do Hoài Linh làm đạo diễn với sự tham gia của đông đảo nghệ sĩ.
Tên gọi vở kịch được anh giải thích là muốn khán giả cảm thấy vui vẻ, phấn khởi.
Và đem lại nguồn năng lượng tích cực cho mọi người trong đầu.
Vở diễn tại sân khấu truyền thông Khang, số 5B Phạm Ngũ Lão, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, kéo dài từ mùng 1 đến mùng 5 Tết.
Trong vở kịch, Hoài Linh trực tiếp bốc số may mắn cho khán giả xem kịch với mong muốn.
Mỗi đêm sẽ có vài quý khán giả nhận lộc may mắn với mong ước mọi người sẽ có một năm khởi sắc.
Chia sẻ về tác phẩm đầu năm 2024 do mình đạo diễn, Hoài Linh bày tỏ.
Hy vọng vở sẽ đem đến cho khán giả những cung bậc cảm xúc và những thông điệp ý nghĩa trong cuộc sống.
Trước đó, vào tháng 5 năm 2023, tại hội sân khấu Thành phố Hồ Chí Minh, nhiều người bất ngờ khi thấy Hoài Linh xuất hiện.
Anh đã đăng ký theo lớp học đạo diễn do đạo diễn Trần Ngọc Giàu phụ trách.
Hoài Linh tâm sự, tôi làm diễn viên rất nhiều năm, giờ đăng ký học đạo diễn không phải là để làm đạo diễn.
Mà tôi thấy càng lớn tuổi thì cái đầu mình càng đóng lại, nên quyết định đi học để bổ khuyết những gì mình còn thiếu.
Và cố gắng học thêm những gì mình cần.
Sở trường của tôi chỉ là hài thôi.
Giờ mình học để mở ra, biết thêm về chính kịch.
Sau này nếu có nhân duyên thì dựng những vở nhỏ nhỏ cho chính mình hoặc các em cũng vui.
Nếu làm việc được với các bạn trẻ nữa thì có lẽ mình sẽ thấy yêu đời hơn.
Với lần đầu tiên giữ vai trò đạo diễn trong vở Xuân Giữa Trưa.
Chính đạo diễn Trần Ngọc Dầu đã khuyến khích Hoài Linh làm đạo diễn.
Vì ông cho rằng Hoài Linh có nhiều kinh nghiệm ở vai trò diễn viên.
Bản thân anh cũng rất quan tâm tới công tác đạo diễn.
Nên ông cho rằng đã đến lúc Hoài Linh nên thử sức.
Anh cứ làm, còn ông ở phía sau yểm trợ.
Đây là lần hiếm hoi Hoài Linh xuất hiện trên sân khấu hậu ồn ào liên quan đến tiền từ thiện hồi năm 2021.
Từng là một trong những cái tên hàng đầu làng giải trí Việt.
Song những ồn ào từ thiện 14 tỷ đồng thời điểm năm 2021 khiến Hoài Linh ít xuất hiện trước truyền thông lẫn khán giả.
Sau khi quay trở lại với nghệ thuật, cư dân mạng thường gặp hình ảnh Hoài Linh trên các sân khấu hội chợ.
Cây nhà lá vườn thay vì game show truyền hình hay những chương trình lớn như trước kia.
Thưa quý vị, ngày càng nhiều diễn viên thử sức chuyển sang làm đạo diễn và gặt hái những thành công vang dội.
Và Trấn Thành là một trong những đạo diễn như vậy.
Thành tích mới giúp cho Trấn Thành phá kỷ lục cũ do chính mình xác lập.
Đồng thời trở thành đạo diễn ngàn tỷ đồng đầu tiên ở Việt Nam, sở hữu 3 phim đều đạt tới hoặc vượt mốc 400 tỷ.
Ngày 1 tháng 3, phim Mai của đạo diễn Trấn Thành chính thức chạm mốc 500 tỷ đồng sau 30 ngày chiếu.
Đây là số liệu do Box Office Việt Nam.
Cung cấp, có thể chênh lệch 5 đến 10% trên thực tế.
Thành tích này không chỉ phá bỏ kỷ lục cũ của Nhà bà Nữ do chính đạo diễn này xác lập mà còn là kỷ lục mới của phòng vé Việt.
Trấn Thành là đạo diễn điện ảnh đầu tiên ở Việt Nam có 3 phim chạm tới hoặc vượt mốc 400 tỷ đồng.
Cụ thể, theo Box Office Việt Nam, năm 2021 có Bố Già 395 tỷ đồng.
Năm 2023 có Nhà bà nữ 459 tỷ đồng và năm 2024 có Mai.
Vừa đạt 500 tỷ đồng.
Theo nhà sản xuất, doanh thu hai phim lần lượt Bố già 427 tỷ đồng, Nhà bà nữ 475 tỷ đồng.
Thành công phòng vé của Mai nói riêng và phim của Trấn Thành nói chung đến từ nhiều yếu tố.
Một yếu tố quan trọng trong đó là lượng suất chiếu dồi dào, chiếm gần hoặc hơn 50% thị trường trong hầu hết thời gian chiếu rạp.
Phim của Trấn Thành được coi là trường hợp cá biệt, song cho thấy tiềm năng lớn của thị trường Việt Nam.
Nếu mỗi người đi xem.
Chỉ đi xem một lần thì phim đã có hơn 4,8 triệu người xem, theo nhà sản xuất, Mai bán được hơn 4,8 triệu vé.
Con số này tương đương với 5% dân số Việt Nam, 99,2 triệu người, theo Worldometer và Liên Hợp Quốc.
Nhiều khán giả đã và đang kỳ vọng cột mốc 1.000 tỷ đồng trong tương lai không xa.
Trong khi đó, theo Box Office Việt Nam, đơn vị này chưa có thống kê chính xác về doanh thu của bộ phim.
Thu hút sự chú ý của đông đảo mọi người trên mạng xã hội, đào, phở và piano.
Lý do là đến tận ngày 27 tháng 2, một số hệ thống rạp mới mở hệ thống bán vé trực tuyến dành cho đào, phở và piano.
Đồng thời, nhân viên của Box Office Việt Nam phải dùng phương pháp thủ công để thu thập số liệu phòng vé.
Tại Trung tâm Chiếu phim Quốc gia, cụm rạp đầu tiên mở bán vé bộ phim gây sốt này.
Theo một số nguồn tin, doanh thu của Đào, Phở và Piano tính đến hết tháng 2 năm 2024 có thể đạt mốc 10 tỷ đồng.
Tức bằng 1/2 so với chi phí sản xuất.
Chi phí marketing gần.
Không có.
Thưa quý vị, những thông tin trên đã khép lại chương trình của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.